Liên quan tới vụ con dâu cùng với mẹ chồng tìm tình địch tưới xăng đốt vì ghen tuông xảy ra tại thị trấn Nam Phước.
Đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Nam cho biết, Công an huyện Duy Xuyên đang xác minh xử lý vụ việc trên.
Do vụ việc có dấu hiệu tội giết người nên công an huyện Duy Xuyên đang thu thập tài liệu xác minh.
Điều tra ban đầu để chuyển cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Nam giải quyết theo thẩm quyền.
Theo thông tin ban đầu vào sáng ngày 26 tháng 1, Nguyễn Thị Diễm Phượng sinh năm 2000 cùng với mẹ chồng là Đặng Thị Thống Nhất sinh năm 1979.
Cùng chú tại xã Điện Phương, thị xã Điện Bàn, tìm kiếm một phụ nữ sinh năm 1995, trú tại quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng để đánh ghen.
Vì cho rằng người phụ nữ trên có quan hệ tình cảm với chồng mình.
Đến 8 giờ 15 phút ngày 26 tháng 1, khi phát hiện chồng mình đang cõng người phụ nữ trên từ quán karaoke.

Phượng và bà Nhất đã đánh ghen. Phượng đã dùng xăng đựng trong chai nước tưới vào người phụ nữ rồi dùng bật lửa đốt làm nạn nhân bị thương tích bỏng nặng.
Hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đà Nẵng với tình trạng thương tích bỏng độ 3, 4, 35% ở các vị trí đầu, mặt, cổ, lưng, tay, mông trái, biến chứng suy hô hấp, choáng bỏng.
Sau khi xảy ra vụ việc, Phượng và chồng cũng bị bỏng hai bàn tay và được đưa đến điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.